Vào sáng nay ngày 27 tháng 8, Công ty Cổ phần Vaccine Việt Nam VNVC cho biết AstraZeneca vừa chuyển thêm 2 lô vaccine COVID-19 về thành phố Hồ Chí Minh với tổng số gần 1,5 triệu liều.
Và thưa quý vị, đây chính là lần giao vaccine thứ 10 và 11 với số lượng vaccine lớn nhất từ trước đến nay.
Lô vaccine này thuộc hợp đồng đặt mua trước 30 triệu liều vaccine COVID-19 giữa công ty cổ phần vaccine Việt Nam VNVC và AstraZeneca dưới sự hỗ trợ của Bộ Y tế.
Hợp đồng này đã mang về cho Việt Nam gần 8,2 triệu liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca, trên tổng số gần 17 triệu liều vaccine này tại Việt Nam, chiếm khoảng 64% nguồn cung vaccine COVID-19 trên cả nước.
VNVC cho biết đã tăng tốc đẩy nhanh các khâu thủ tục cần thiết để bàn giao vaccine cho Bộ Y tế kịp thời chống dịch.
Việc chuyển giao phi lợi nhuận toàn bộ 30 triệu liều vaccine này cho Bộ Y tế, VNVC cũng cam kết hỗ trợ tự chi trả mọi chi phí phát sinh trong quá trình mua, tiếp nhận, bàn giao vaccine, ước tính lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Số vaccine sau khi được chuyển về thành.
Hồ Chí Minh sẽ được lưu ở kho lạnh của Bộ Y tế chờ phân bổ theo quy định.